với ngọn lửa sẽ phải hoàng sợ và đau đớn đến mức nào

bạn bè đang bị mất tích hoặc không thể liên lạc sau vụ cháy trung cư
theo đó nhiều người đã đăng tải những hình ảnh thông tin cá nhân của người thân

để nhờ cộng đồng mạng những người sống tại hà nội hỗ trợ tìm kiếm thông tích
đã có một vài trường hợp nạn nhân đang được chữa trị trong các bệnh viện
xác định được danh tính tìm lại được người thân nhờ vào những hình ảnh
Thông tin về nạn nhân, thân nhân các nạn nhân nhằm có thông tin chính xác và cụ thể. Người dân đội mưa đến ủng hộ các nạn nhân trong vụ cháy chung cư mini. Sau khi vụ cháy chung cư mini tại Hà Nội xảy ra, nhiều cư dân mạng đã có những động thái hỗ trợ các nạn nhân trong vụ cháy.

Cho nhiều cư dân mạng không khỏi xót xa. Sau khi vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra, nhiều cư dân mạng đã kêu gọi chung tay hỗ trợ các nạn nhân của vụ cháy. Trong đó không ít người đang sống tại Hà Nội đã đăng bài viết lên mạng xã hội, đề nghị được hỗ trợ nơi ăn, ở tạm thời cho các nạn nhân của vụ cháy chung cư mini. Một mạnh thường quân đang sống tại Hà Nội chia
trên bảy mươi phố khương hạ phường khương đình quận thanh xuân hà nội
để đảm bảo việc nhận ủng hộ công khai minh bạch đến tay các nạn nhân

tại nhà văn hóa khu dân cư số tám ở phường khương đình quận thanh xuân hà nội

cũng như số tiền hiện vật ủng hộ
cà sĩ huyền anh hai mươi sáu tuổi quản lý nhóm hà nội giúp nhau mùa dịch
Gia đình nạn nhân từ 16 giờ ngày 13 tháng 9, các ban ngành đoàn thể của tổ dân phố số 20, phường Khương Đình đã tiếp nhận tấm lòng hảo tâm của mọi người tại nhà văn hóa khu dân cư số 8 ở phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội. Các thành viên trong tổ nhận ghi đầy đủ tên tuổi của người ủng hộ cũng như số tiền, hiện vật ủng hộ. Ca sĩ Huyền Anh, 26 tuổi, quản lý nhóm Hà Nội giúp nhau mùa dịch, sáng nay đã đến nhà văn hóa khu dân cư.
8 ủng hộ các nạn nhân trong vụ cháy chung cư mini ở phố Khương Hạ với số tiền 20 triệu đồng.
Huyền Anh chia sẻ, khi nhận tin các nạn nhân tử vong, cô rất bàng hoàng thương xót.
Nữ ca sĩ mong muốn người nhà của các nạn nhân mau chóng vượt qua nỗi đau.
Mất mát quá lớn này.
Sau khi ủng hộ, ca sĩ Giáng Son bật khóc khi vụ cháy gây ra sự mất mát.
Đau thương quá lớn.
Ca sĩ Giáng Son rưng rưng nước mắt nói.
Ngay khi biết tin về vụ cháy, lòng tôi nóng như lửa đốt.
Luôn theo dõi mọi tin tức về vụ việc.
Đến khi biết tin có người tử vong, tôi bị sốc.
Không thể ngờ nó lại nghiêm trọng, đau đớn đến vậy.
Điều càng xót xa hơn là trong vụ cháy có nhiều trẻ em.
Hiện các nhu yếu phẩm mà Mạnh Thường Quân ủng hộ cho các nạn nhân đã rất nhiều.
Bà Đỗ Thị Bình, chi hội trưởng Chi hội Phụ nữ khu dân cư số 8 phường Khương Đình cho hay.
Bà mong muốn các mạnh thường quân có tấm lòng hảo tâm đối với các nạn nhân trong vụ cháy.
Có thể chuyển từ hiện vật sang tiền mặt hoặc chuyển khoản.
Bà Bình lo lắng một số nhu yếu phẩm như là bánh mì, bánh ngọt.
Nếu không sử dụng sớm sẽ hết hạn sử dụng.
Bên cạnh đó, việc bảo quản cũng gặp nhiều khó khăn.
Bà Bình khẳng định việc tiếp nhận ủng hộ được công khai.
Minh bạch, có sự giám sát của Ủy ban Nhân dân phường Khương Đình.
Tổ dân phố, chi hội phụ nữ.
Anh Nguyễn Công Huy, 41 tuổi, nạn nhân may mắn thoát nạn trong vụ cháy trưa nay.
Đến nhà văn hóa khu dân cư số 8 nhận đồ hỗ trợ của các mạnh thường quân.
Sáng ngày 14 tháng 9, anh Huy đã đến nhận gạo, sữa và đến trưa nhận thêm sách vở cho hai con.
Anh Huy bộc bạch, sau vụ cháy, mọi đồ đạc trong nhà đã hư hỏng.
Nhưng cả gia đình may mắn sống sót là điều vô cùng mừng rỡ và hạnh phúc.
Hiện vật mà các mạnh thường quân ủng hộ là những đồ thiết yếu như là mì tôm, gạo, đường.
Sữa, nước mắm và cả sách vở cho học sinh.
Thưa quý vị, vụ cháy chung cư mini ở Thanh Xuân đang cho thấy công tác quản lý phòng chống cháy nổ.
Quản lý trật tự xây dựng, đặc biệt là với loại hình chung cư mini trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đang rất có vấn đề.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo Công an thành phố Hà Nội tập trung khắc phục hậu quả.
Khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy, làm rõ trách nhiệm của tổ chức, cá nhân.
Và chắc chắn những cá nhân tổ chức làm sai sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Rất may mắn, vụ cháy trung cư tại Triều Khúc không để lại thiệt hại về người.
Tuy nhiên, hồi chuông cảnh báo về công tác phòng cháy chữa cháy lại một lần nữa gióng lên.
Để lại nỗi hoang mang lo sợ cho người dân.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại video của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.